Trước những diễn biến phức tạp, nguy hiểm của dịch bệnh COVID-19, trong những ngày qua,
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã tập trung chỉ đạo các đơn vị trên hai tuyến biên giới.
Tăng cường công tác phòng chống dịch, bảo đảm kịp thời, hiệu quả.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu Tén Tằn, bên cạnh việc tuần tra kiểm soát người và phương tiện xuất nhập cảnh qua cửa khẩu.
Đơn vị đã chủ động mua trên 5 chiếc khẩu trang cấp phát miễn phí cho nhân dân hai bên biên giới.
Khi qua lại khu vực cửa khẩu, tổ chức tuyên truyền cho nhân dân trong vùng các biện pháp phòng tránh lây nhiễm virus corona.
Như thực hiện vệ sinh cá nhân, giữ ấm cơ thể, ăn uống đầy đủ để tăng sức đề kháng.
Đơn vị phối hợp với lại các trung tâm y tế dự phòng cũng như là trạm y tế của thị trấn Mường Lát để tiến hành phun độc khử trùng.
Đồng thời cũng tiến hành đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền cho bà con nhân dân các bản, các khu của thị trấn Mường Lát.
Và nhất là hành khách qua lại cửa khẩu Tân Thành.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nam Mèo.
Cũng tăng cường lực lượng, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua lại biên giới, hỗ trợ nhân dân hai biên giới chung tay phòng chống dịch bệnh.